5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo có nhiều khởi sắc.
Dự báo đến hết tháng 6, thị trường lúa gạo tiếp tục có nhiều diễn biến tích cực.
Khối lượng gạo xuất khẩu tháng 5 ước đạt 452 tấn với giá trị đạt 347 triệu đô la Mỹ.
Đưa khối lượng xuất khẩu gạo 5 tháng đầu năm ước đạt 2,66 triệu tấn và 1,45 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc vẫn tiếp tục là thị trường số 1 về nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Tại thị trường trong nước, tính chung 5 tháng đầu năm, giá lúa có xu hướng tăng do nhu cầu tiêu thụ tăng.
Trong đó lúa thường tăng 100 đến 200 đồng một kg, lúa chất lượng cao tăng 400 đến 500 đồng một kg.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo đến hết tháng 6, giá lúa gạo trong nước vẫn tiếp tục diễn biến tích cực do triển vọng xuất khẩu gạo trở lại sang Philippines.